Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết vừa bắt được nghi phạm sát hại.
Hai vợ chồng giáo viên ở xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày 30 tháng 12, tại xóm ngòi xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra một vụ án giết người. Nạn nhân là ông Nguyễn Thế Giới.
Tử vong tại chỗ với nhiều vết đâm trên cơ thể và vợ là bà Nguyễn Thị Hợi bị thương nặng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, sau hơn 15 giờ tích cực điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng.
Vũ Đăng Mạnh cùng chú tại xóm ngòi, xã Mão Điền, huyện Thuận Thành.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Mạnh khai nhận có quan hệ tình cảm với một phụ nữ cùng quê.
Sau đó đối tượng phát hiện bạn gái và con trai của ông Nguyễn Thế Giới chuẩn bị kết hôn.
Nên đã chuẩn bị dao và đột nhập vào sát hại hai vợ chồng ông Giới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân, tp hcm vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ông Trần Bửu Tùng, giám đốc Trung tâm đăng kiểm 5019D.
Nằm ở đường Hồ Văn Long, phường Tân Tạo về tội nhận hối lộ.
Cùng bị khởi tố về tội danh trên còn có Nguyễn Huỳnh Phong là phó giám đốc và Nguyễn Quỳnh Tuân.
Nguyễn Văn Cường, Trần Minh Hiếu là đăng kiểm viên.
Công an cũng khởi tố ông Nguyễn Tấn Thành về tội đưa hối lộ.
Trung tâm đăng kiểm 5019D là của tư nhân thuộc công ty cổ phần Phú An Viễn.
Do ông Trần Bửu Tùng làm đại diện pháp luật.
Đây là tiến trình mới trong quá trình mở rộng điều tra về tiêu cực ở các trung tâm đăng kiểm.
Tại tp hcm và các tỉnh thành phía Nam do Công an tp hcm làm chủ công.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Văn Minh và Nguyễn Hồng Thanh đều trú tại thành phố Biên Hòa.
Để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Ngoài hai đối tượng Minh và Thanh bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa cũng phê chuẩn lệnh khởi tố 13 đối tượng liên quan.
Nhưng áp dụng biện pháp cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú để tiếp tục điều tra về hành vi đánh bạc.
Cơ quan điều tra xác định Minh và Thanh đã tổ chức cho các đối tượng đánh bạc bằng các hình thức.
Binh sập sám, cờ cá ngựa và chơi poker tại quán cà phê tháng 5 ở phường Tân Mai, tp Biên Hòa.
Để thu tiền sâu. Số tiền thu giữ tại chiếu bạc và cả trong người các đối tượng là gần 200 triệu đồng.
Bốn bộ bài tay, một bộ cờ cá ngựa, một lọ bằng nhựa, 400 đồng tiền sâu, 5 xe ô tô, 7 xe mô tô và 16 điện thoại di động.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh An Giang phối hợp với Phòng Kỹ thuật.
Nghiệp vụ công an tỉnh và Trung tâm Khai thác và Vận chuyển của Bưu điện vừa phát hiện và kiểm tra gần 300 gói.
Bưu phẩm được gửi về các địa chỉ trên địa bàn tỉnh An Giang có chứa hung khí nguy hiểm.
Các hung khí gồm dao tự chế, kiếm, tuyếp sắt, mã tấu. Để qua mặt được các cơ quan chức năng.
Người bán đóng gói hàng và ghi bên ngoài là công cụ nhà bếp, phụ kiện máy nông cụ.
Sau khi kiểm tra xác định đây là các loại hung khí nguy hiểm thuộc trường hợp bị nghiêm cấm mua bán.
Vận chuyển, tàng trữ và sử dụng nên phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh.
Đã tiếp nhận, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đặng Văn Thắng, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trạch Khê, xã Quảng Trạch, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã.
Của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Thế Anh, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 77 Trần Xuân Soạn, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m71 và có nốt ruồi cách 3 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Lê Đức Hương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải.
Phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Nghi Sơn.
Tỉnh Thanh Hóa cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 06.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi
Cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay.
Bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Lệnh truy nã do truyền hình.
Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.